Đợt mưa lũ hồi tháng 8 năm 2018 đã khiến hàng trăm ngôi nhà trên địa bàn huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa bị thiệt hại.
Đến nay, phần lớn các gia đình đã di rời đến khu tái định cư.
Tuy nhiên, vẫn còn gần 30 hộ dân ở bản Co Me, xã Trung Sơn chưa di rời đến nơi tái định cư theo vận động của chính quyền địa phương.
Xã Trung Sơn có 142 hộ dân nằm trong khu vực nguy cơ sạt lở, cần được di rời.
2 năm trước, vụ lở đất tại đây đã làm cho nhiều ngôi nhà bị vùi lấp xô trượt xuống dòng sông Mã.
Được chính quyền vận động, nhiều gia đình đã chuyển nhà sang khu tái định cư, nhưng hiện nay vẫn còn gần 30 hộ ở bản Co Me bám trụ ở lại trong tâm trạng lo sợ.
Thì cũng sợ bị sạt lở nhưng mà với điều kiện là kinh phí hỗ trợ quá ít, không di chuyển được thôi. Nhà chúng tôi thì anh cũng thấy đấy, thì cũng to và đi thì phải tháo dỡ đi, mà có một số nhà xây nhà sàn này tháo dỡ đi nó cũng phải gãy, ừ, nó cũ lâu năm thì nhiều. Thời gian xây dựng thủy điện Trung Sơn, bản Co Me là nơi cung cấp hàng hóa dịch vụ cho đông đảo công nhân thủy điện nên kinh tế phát triển hơn so với mặt bằng chung trong vùng.
Dân bản dựng được nhà sàn vững chãi, có hộ xây được nhà cao tầng kiên cố.
Qua khu tái định cư theo quy định, nhà nước sẽ hỗ trợ 40 triệu đồng và mặt bằng hơn 200 m2 cho mỗi hộ.
Tôi rất biết mà là nhà nước hỗ trợ thôi.
Không phải là khu tái định cư.
Như lòng hồ đấy không phải đâu.
Cái này là mới hỗ trợ thôi anh ạ.
Nhưng mà có cái là cũng ít quả.
Không đáp ứng được.
Ý là muốn đi chứ sợ chết.
Chứ ai mà làm gì mà không sợ chết.
Nhưng mà có cái là nó không đáp ứng nổi thì có cái là chưa đi được.
Việc di dân bản Co Me đang là vấn đề nan giải ở huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Vẫn biết tính mạng con người là quan trọng nhất, nhưng quy định về hỗ trợ của nhà nước đã rõ.
Huyện không có kinh phí để hỗ trợ thêm.
Người dân thì hoàn toàn hiểu sự khác nhau giữa đền bù và hỗ trợ.
Khổ một nỗi, họ đã dồn hết vốn liếng khi xây dựng ngôi nhà cũ.